Tại tỉnh Hòa Bình vào rạng sáng ngày hôm qua, tổ công tác tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc.
Thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình bắt giữ đối tượng vận chuyển 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 2 rưỡi sáng ngày 24 tháng 5, tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông tại km 101+400 quốc lộ 6 Tân Lạc Hòa Bình.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 27C 03948 chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe nhưng lái xe không chấp hành, bỏ chạy theo hướng Sơn La, Hà Nội.
Thấy dấu hiệu bất thường, tổ công tác tiến hành truy đuổi, yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lái xe đã rút dao chống trả lực lượng chức năng và định tăng ga bỏ chạy tiếp, tuy nhiên đối tượng đã bị khống chế ngay sau đó.
Lợi dụng trời tối, đối tượng nữ ngồi tại ghế phụ mở cửa xe bỏ chạy lên cánh rừng cạnh đường quốc lộ 6.
Kiểm tra xe, lực lượng công an thu giữ 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lò Văn Thư, 40 tuổi, trú tại xã Nà Tàu, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Còn người phụ nữ bỏ chạy tên là Lò Thị Hồng, 36 tuổi, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Đăng Dĩ Quang, sinh năm 2001.
Võ Văn Kiệt sinh năm 1997, đều trú tại xã Đắc Mon, huyện Đắc Song.
Và Trần Phước Giỏi sinh năm 2002, trú tại huyện Đắc Minh để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Chỉ vì bị một nhóm thanh niên gây sự xúc phạm khi đang đứng bên lề đường mà Quang, Kiệt và Giỏi đã dùng hung khí xông vào đánh nhau với nhóm thanh niên trên.
Thậm chí cả ba đã bị truy đuổi, chém bằng được đối thủ khi bỏ chạy.
Hậu quả là Lê Minh Nhật trú tại huyện Đắc Minh.
Một trong số nhóm thanh niên trên đã bị trọng thương phải đưa vào bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 28.
Sau khi gây án, các đối tượng đã lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, với hành vi côn đồ coi thường pháp luật, các đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng, Trần Quốc Quỳnh, 21 tuổi, trú tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, đã bị công an huyện Đồng Xuân thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước, nhưng khi nghe tin bạn mình bị đánh, Trần Quốc Quỳnh lại muốn trả thù giúp.
Cụ thể, Quỳnh đã cầm dao đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Xuân Quang 1 và chém đuổi ông Nguyễn Ngọc Nã, Chủ tịch Hội nông dân xã.
Do ông Nã chạy thoát nên Quỳnh tiếp tục cầm dao đi xung quanh trụ sở ủy ban xã, liên tục chửi bới đòi giết các cán bộ xã.
Sau đó Quỳnh cầm dao đi về. Hiện công an huyện Đồng Xuân đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Sang Việt Nam hoạt động lừa đảo qua mạng, một nhóm đối tượng người Trung Quốc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Và tiến hành bàn giao toàn bộ đối tượng, tăng vật cho công an Trung Quốc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đối tượng người Trung Quốc bao gồm 7 nam và một nữ thuê trọ tại số nhà 147 đường Bắc Sơn, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn để hoạt động lừa đảo qua mạng.
khám xét chỗ ở của các đối tượng
Các đối tượng thu giữ 4 máy tính, 5 laptop, 21 điện thoại di động, 62 thẻ ngân hàng, 48 máy port và một số thiết bị khác.
Các đối tượng khai nhận được một người Trung Quốc thuê sang Việt Nam lắp đặt sử dụng các thiết bị công nghệ cao.
Lập tài khoản giả mạo công ty doanh nghiệp để lôi kéo người Trung Quốc đầu tư tiền để chiếm đoạt.
Qua kiểm tra sơ bộ thấy số tiền lừa đảo đầu tư là rất lớn.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã khởi tố bị can Nguyễn Bá Thủy, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Yên Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm xe máy liên huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Bá Thủy khai nhận từ cuối tháng 6 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Thùy đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên khắp các địa bàn từ thành phố Vinh, huyện Yên Thành, huyện Đô Lương, Nghi Lộc.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng người dân đi làm đồng, đỗ xe máy ở các đoạn đường vắng vẻ.
Khi có điều kiện thuận lợi, Thùy và đồng bọn nhanh chóng trộm xe rồi tẩu thoát.
Hiện công an huyện Đô Lương đang mở rộng điều tra chuyên án, truy bắt các đối tượng liên quan.
Tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Vĩnh Linh nhận được trình báo của Trung tâm Điện lực huyện Vĩnh Linh.
Về việc mất dây cáp đồng tiếp địa tại máy cắt điện ở thôn Tân Trại, xã Vĩnh Giang.
Tiến hành điều tra, công an huyện Vĩnh Linh đã phát hiện đối tượng Nguyễn Đình Hoài.
Sinh năm 1990, trú tại địa phương đã thực hiện hành vi trộm cắp trên.
Tại nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ khoảng 8,5 kg dây cáp đồng.
Bước đầu đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay.
Đã thực hiện 14 vụ trộm cắp dây cáp đồng trên địa bàn huyện Vĩnh Linh.
Thưa quý vị và các bạn, trước những vi phạm nghiêm trọng về khai thác cát tại tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tại đây đã yêu cầu.
Các doanh nghiệp và chủ bến bãi lắp đặt camera giám sát tại vị trí mỏ.
Và tại bến bãi tập kết để lưu trữ thông tin, số liệu liên quan phục vụ cơ quan quản lý nhà nước.
Kiểm tra giám sát, chỉ được lắp đặt hệ thống bơm hút cát sỏi trên phao bè.
Và luôn neo đậu tại khu vực khai thác.
Thời gian vừa qua, việc khai thác vận chuyển cũng được quy định rõ.
Từ 6 đến 18 giờ từ tháng 1 đến hết tháng 9.
Tuy nhiên, những chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Vẫn chỉ là lý thuyết nằm trên giấy, bởi trên thực tế lại là điều ngược lại.
4 giờ sáng, xé màn đêm yên tĩnh là tiếng động cơ của hàng trăm chiếc xe tải nặng.
Đây không phải là công trường xây dựng mà chỉ là một đoạn sông.
Thuộc xã Đại Hòa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Bên cạnh điểm tập kết cát của các công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng Thương mại và Dịch vụ Hùng Sơn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Phước Yên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Lạc Viên.
Nằm dưới chân cầu Giao Thủy.
Do số lượng xe ra vào quá đông.
Nên các xe phải xếp hàng để đến lượt được vào nơi múc cát.
Làm việc quá sớm nên có tài xế đã tắt đèn xe.
Và tranh thủ chợp mắt trong khi chờ đợi.
Khoảng 20 phút mới có một xe xuất bãi.
Với thùng xe.
Chứa đầy cát.
Sau đó đoàn xe tỏa ra các tuyến đường.
Và chạy với tốc độ chóng mặt.
Nhìn những hình ảnh này thì rõ ràng.
Những văn bản về tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về quản lý khoáng sản.
Mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam ban hành.
Chỉ là lý thuyết.
Bởi theo người dân.
Bất chấp quy định.
Việc vận chuyển khai thác này.
Đã ngang nhiên hoạt động.
Từ lúc 3-4 giờ sáng trong thời gian dài.
Giờ sáng.
Tại nơi các công ty khai thác cát.
Không hề thấy có phao nổi.
Chưa đủ mốc giới.
Và cũng không hề có camera giám sát.
Trong quá trình khai thác.
Câu hỏi đặt ra là liệu các ngành chức năng.
Có giám sát được sản lượng cát.
Cũng như là vị trí, tọa độ.
Đã cấp phép cho các doanh nghiệp khai thác cát.
Trong khi đó.
Hàng ngày các máy hút và tàu cát.
Thi nhau hoạt động hết công suất.
Từ tờ mờ sáng cho đến chiều tối.
Lòng sông Thu Bồn.
Bị rút ruột.
Đến hàng nghìn mét khối cát.
Còn người dân ở khu vực.
Gần điểm khai thác cát.
Đã xảy ra hiện tượng đất sụt lún.
Đe dọa đến tính mạng.
Và tài sản của mình.
Trước là cây rau.
Mắt đang choáng.
Mà trời ở mùa này mà trời đêm cho nên vô trong xoa nó chắc trong xoa sọt lở nhiều thì mùi cây rồi tụt xuống để chống chúa lở trồng, để chống chúa lở mà trời hút có quá nhiều nên nó sọt lở xuống.

nó chắc trăng xoa
thoạt lã nhiều
rồi mùi cay
rồi trồng xuống
để chấm chua lã
trồng để chấm chua lã
trời hút có quá nhiều
nên nó thoạt lã xuống
hút luôn đêm luôn ngại
Qua tới.
thì ngây không đâu
thì hút quả thái
thì lỡ đắt hỏi trời
Đã có nhiều văn bản.
Được ban hành.
Về chấn chỉnh khai thác.
Và vận chuyển cát.
Tuy nhiên, vi phạm.
Trong hoạt động khai thác.
và vận chuyển cát trái phép.
Vẫn diễn ra.
Liệu chính quyền tỉnh Quảng Nam.
Có nắm được những vi phạm trên.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh.
Trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với những tin tức.
Đáng chú ý khác.
Chính phủ vừa ban hành.
Nghị quyết 33 nqcp.
Để thực hiện thí điểm.
Cơ chế tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm toàn diện.
Của các bệnh viện.
Bạch Mai, Chợ Rẫy, Hữu Nghị.
Việt Đức và Bệnh viện K.
Theo đó, giá dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Áp dụng theo giá dịch vụ.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Do Bộ Y tế ban hành.
Về giá dịch vụ y tế.
Theo yêu cầu.
Bộ Y tế ban hành.
Khung giá dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh theo yêu cầu.
Tính đủ các yếu tố chi phí.
Hình thành giá dịch vụ khám bệnh.
Có tích lũy trên cơ sở tham khảo giá.
Của các bệnh viện tư nhân.
Và các bệnh viện có vốn đầu tư.
Ở nước ngoài tại Việt Nam.
Bệnh viện được quyết định.
Giá dịch vụ y tế.
Đối với dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh theo yêu cầu.
Trong phạm vi khung giá.
Do Bộ Y tế ban hành.
Và thực hiện kê khai giá.
Niêm yết giá.
Theo quy định của pháp luật về giá.
Nghị quyết này có hiệu lực.
Thi hành từ ngày 19 tháng.
Thời gian thực hiện nghị quyết.
Là 2 năm.
Kể từ khi đề án của bệnh viện.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Sau 2 năm.
Các bệnh viện thực hiện cơ chế tự chủ.
Của đơn vị sự nghiệp công lập.
Thuộc lĩnh vực y tế, dân số.
Theo quy định của chính phủ.
Ngày hôm qua.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Phát đi văn bản.
đề nghị cơ quan thường trực ban chỉ đạo ba trăm tám mươi tám
Các bộ ngành địa phương.
Về việc tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Xử lý loài tôm càng đỏ.
Hay còn được gọi là tôm hùm đất.
Nhập lậu qua biên giới vào Việt Nam tiêu thụ.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Loài tôm càng đỏ không có tên.
Trong danh mục loài thủy sản.
Được phép kinh doanh tại Việt Nam.
Việc kinh doanh tiêu thụ loài này.
Là vi phạm quy định pháp luật.
Về đa dạng sinh học và thủy sản.
Để bảo vệ môi trường.
Tránh tác động xấu đến nuôi trồng thủy sản.
Văn phòng Thường trực đề nghị.
cơ quan thường trực ban chỉ đạo ba trăm tám mươi
Các bộ ngành địa phương.
Chủ động tham mưu chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tập trung nắm tình hình, kiểm tra kiểm soát.
Chặt chẽ khu vực cửa khẩu biên giới.
Nhất là các cửa khẩu phụ, đường mòn lối mở.
Điểm tập kết để kịp thời phát hiện.
Đấu tranh ngăn chặn hành vi vận chuyển.
Trái phép tôm càng đỏ.
Bên cạnh đó, tại thị trường trong nước.
Tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Ra soát hệ thống các cửa hàng, cơ sở kinh doanh.
Thủy hải sản, dịch vụ ăn uống.
Để có biện pháp quản lý và xử lý theo quy định.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, phát động toàn dân.
Không bao che tiếp tay cho các hành vi.
Buôn lậu, tiêu thụ loài tôm càng đỏ.
Và tham gia tố giác hành vi vi phạm.
Những nhà di động để xe đẩy rác.
Sau khi người lao công hết giờ làm việc.
Được đánh giá là một giải pháp khá hợp lý.
Bảo vệ môi trường. Hiện tại những nhà di động này.
Đang được lắp đặt thí điểm trên một số.
Tuyến phố của thủ đô Hà Nội. Giải pháp này.
Phần nào giải quyết được tình trạng nhiều xe rác.
Tập trung trên vỉa hè gây mất vệ sinh môi trường.
Đô thị. Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm.
Phóng viên thời sự.
Dọc tuyến đường Láng đã có.
Bốn nhà di động như thế này được dựng lên.
Các dụng cụ và xe rác.
Được cất bên trong nhà di động.
Vừa gọn gàng, không chiếm.
Quá nhiều diện tích lại đảm bảo.
Mỹ quan đô thị.
Từ hồi có nhà này là nói chung.
Là người ta để vào trong này.
Gọn gàng sạch sẽ, chưa có.
Cái nhà này thì người ta mới để ra ngoài.
Rất là thuận tiện cho người đi bộ.
Qua đường và bởi vì là rác được.
Sạch sẽ ngăn nắp vào những cái thùng rác.
Nó sẽ cái mùi ô nhiễm.
Nó sẽ bớt đi và là.
Rác nó không tràn ra đường gây mất ô nhiễm vệ sinh môi trường.
Mỗi nhà di động này đều có quạt gió.
Để hạn chế mùi, các xe rác được.
Thu gom gọn gàng và xử lý ngay sau đó.
Mỗi công nhân môi trường.
Là người trực tiếp nhận thấy.
Hiệu quả của việc thí điểm những nhà.
Di động cho xe đẩy rác.
Nói chung là từ khi có cái nhà.
Để rác di động như này.
Thì chị em chúng tôi đi làm.
Cảm thấy cũng rất là yên tâm hơn.
Vì là cứ hết ca làm việc.
Là có chỗ để cất dụng cụ.
Đầu giờ đến là chỉ có việc.
Mở ra và lấy dụng cụ đi làm, không như ngày trước.
Chưa có cái nhà này thì chúng tôi.
Rất là vất vả, nghĩa là cứ phải tìm.
Cái chỗ nào khuất khuất và tự giấu.
Vào đấy. Cũng có hôm buổi chiều đến.
Thì mất trổi.
Mất xẻng, có thể là có cái kẻng.
Để đi gõ cũng bị mất nên là cũng.
Rất là phức tạp.
Đây được coi là giải pháp hợp lý.
Và nhận được nhiều sự ủng hộ bởi nó.
Vừa giúp nhân viên môi trường thuận tiện hơn.
Trong công việc, vừa cải thiện môi trường.
Sống xung quanh. Hiện có.
Nhà di động như thế này.
Đã được lắp đặt đưa vào sử dụng để.
Chứa rác, thùng rác và những xe rác.
Trên đường tuyến phố Láng và Nguyễn Chí Thanh.
Trước mắt là người sử dụng.
Là chị em công nhân là người sử dụng.
Thấy chị em cũng rất là hào hứng, cũng rất là vui.
và cũng phấn khởi và cũng đang muốn
Rất nhân rộng trên nhiều trên địa bàn.
Là chỗ.
Những năm trước mà khi chưa có nhà này.
Hiện tại là bên công ty môi trường.
Để các cái nhà kiểu nhà mình chỉ.
Nhà quây thôi, nhà quây tôn thôi.
Xung quanh cũng đầy các cái biển quảng cáo.
Thì là nó cũng không được.
Mỹ quan bằng như cái nhà này.
Và nhà này nó rất là lưu động, chẳng hạn như là.
Mình có thể mình đóng ra đóng vào được.
Và có thể là chỗ này không phù hợp.
Mình sẽ để mang đi chỗ khác.
Tuy mới triển khai.
Nhưng những nhà di động cho xe chở rác.
Đang được đồng tình ủng hộ.
Dự kiến Hà Nội sẽ tiếp tục.
Thí điểm mô hình này trước khi triển khai.
Chính thức trong 4 quận nội thành.
Với ưu thế vượt trội của mình.
Vài năm trở lại đây, việc kinh doanh trực tuyến.
Đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên, sự cạnh tranh trên mạng internet.
Cũng khốc liệt khiến cho nhiều người đã phải sử dụng.
Đủ mọi cách để có thể tăng được lượng người xem.
Và chia sẻ, bên cạnh những hình ảnh đẹp.
Và lời quảng cáo ấn tượng thì nhiều người.
Lại sử dụng tính năng livestream phát trực tiếp.
Để bán hàng. Nhiều chủ hàng online.
Đã không ngại áp dụng chiêu livestream.
Phản cảm, khoe thân khiến cho nhiều khách hàng.
Những hình ảnh livestream.
Cực kỳ phản cảm. Những clip.
Chỉ mặc nội y, nhảy nhót để câu.
Like hút khách. Nhiều chủ shop.
Không ngần ngại cởi quần áo, váy vóc.
Ngay trước máy quay và tạo dáng.
Với những tư thế phản cảm.
Ngay sau khi trào lưu livestream bán hàng online.
Trên được phát tán đã vấp phải.
Sự phản đối dữ dội của nhiều người.
Nếu như gặp những người mà bán hàng.
Phản cảm như vậy là em sẽ không thích.
Và sẽ không bao giờ mua hàng.
Của họ nữa, nếu theo.
Bởi vì là.
Về văn hóa bán hàng của họ đã không được.
Tốt rồi ấy thì mình.
Cũng không muốn quan tâm đến.
Chất lượng sản phẩm mà họ bán ra nữa.
Cái mạng xã hội hiện nay đúng là một cái mỏ vàng.
Mà ở đó thì những cái nhà sản xuất.
Những người bán hàng đang tìm mọi cách.
Để mà tiêu thụ.
Những cái sản phẩm mình có và những người bán hàng.
Thì họ sẽ tìm mọi cách để có thể thu hút.
Được khách hàng của mình và họ cũng không từ.
Mọi những cái cách thức hay là.
Cả những phương pháp có thể gây ra.
Cái sự ức chế hoặc là gây ra cái phản cảm.
Cho cái người xem để mà thu hút.
Được cái lượt view lớn hơn.
Là một người có kinh nghiệm bán hàng online.
Gần 10 năm, với chị Oanh.
Để có thể thu hút và tạo niềm tin cho khách hàng.
Thì chất lượng cũng như giá thành.
Sản phẩm là điều quan trọng.
Người bán hàng phải có tâm, làm sao để khách hàng.
Tự tìm đến mình chứ không phải.
Những chiêu trò câu like, câu view.
Tớ có một phần dị.
Ứng ở những cái live stream.
Cái kiểu mà câu khách cái kiểu đấy.
Nên là tớ thì tớ vẫn kinh doanh thông thường.
Thôi mình có live stream, mình có.
Giới thiệu sản phẩm, có giới thiệu cái.
Công dụng của sản phẩm cũng như là.
Muốn hướng tới khách hàng, tới một cái dòng sản phẩm.
Nó an toàn, nó chất lượng.
Không ít người cho rằng để nổi tiếng nhanh.
Bán được nhiều hàng không gì dễ dàng.
Bằng những chiêu trò bất chấp.
Nhưng cái giá phải trả cho việc này cũng không hề rẻ.
Chúng ta hình dung rằng.
Một cái người phụ nữ mà.
Nó thể hiện.
Nó quá lộ liễu những cái.
Về mặt cơ thể của mình rất là dễ dàng trở thành.
Cái đối tượng mà những cái kẻ.
Mà phạm tội người ta nó muốn nhắm đến.
Để mà tấn công.
Rõ ràng, bán hàng cần có những hình thức.
Quảng cáo sản phẩm. Tuy nhiên.
Người mua sản phẩm cũng rất mong muốn.
Được tôn trọng và lịch thiệp từ phía người bán.
Không quan tâm gì đến.
Cách ăn mặc hay là.
Cách ăn mặc của họ mà em.
Chỉ quan tâm đến sản phẩm họ bán ra.
Cái điều em quan tâm đến thì là.
Giá cả với lại chất lượng.
Thường thì nếu như mà em gặp những cái hình ảnh.
Như thế thì em lướt qua luôn, không xem tiếp nữa.
Để mà đi về lâu về dài.
Mà đi kiểu đường dài.
Thì tôi nghĩ là nó sẽ không ổn.
Bởi vì là ví dụ như người ta chửi.
người ta nghe một hôm thôi nhưng hôm sau chẳng nhẽ là người ta lại vào
Người ta xem chửi hoặc là người ta vào.
Người ta xem hở hang, người ta chỉ xem được một hôm.
Người ta nhìn thấy rồi thì hôm sau người ta lại không vào người ta xem nữa.
Không ai có thể.
Phủ nhận những thành công, tiện lợi.
Của hình thức kinh doanh trên mạng đối với cộng đồng.
Tuy nhiên, khi kinh doanh mặt hàng gì.
Người bán không chỉ cần thể hiện.
Sự chân thực mà còn phải có thái độ.
Phục vụ lịch sự và văn minh.
Và hơn cả là thị hiếu của những người xem.
Trên Facebook cũng thay đổi nhanh chóng.
Vì vậy bán được hàng bằng những.
Chiêu trò rẻ tiền chắc chắn sẽ không bền.
Hoặc với những chiêu trò ấy.
Nhiều người bán sẽ nhận được trái đắng.
Khi bị hàng loạt khách tẩy chay vì.
Những hành vi quá phản cảm.
Tối qua tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức hội thi.
Sinh viên thanh lịch tài năng.
Hội thi được tổ chức.
Nhằm tạo sân chơi văn hóa.
Lành mạnh, bổ ích cho đoàn viên thanh niên.
Đồng thời giúp đoàn viên có cơ hội thể hiện.
Năng khiếu sở trường của bản thân.
Và tạo điều kiện giao lưu, thắt chặt tình đoàn kết.
Giữa đoàn viên các cơ sở đoàn trong đoàn trường.
Hội thi đã thu hút đông đảo sinh viên tham gia.
Qua vòng sơ tuyển và bán kết.
Ban tổ chức lựa chọn được 10 cặp thí sinh vào chung kết.
Trong đêm thi chung kết.
Mỗi cặp thí sinh tham gia 3 phần thi bắt buộc.
Thi trang phục cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, trang phục xã hội.
Và biểu diễn tài năng.
Sáu cặp đôi xuất sắc được lựa chọn vào phần thi ứng xử.
Chung cuộc, ban giám khảo đã trao một giải nhất.
Hai giải nhì, 3 giải ba, 4 giải khuyến khích.
Cùng 4 giải phụ cho các cặp thí sinh tham gia.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với những thông tin đáng chú ý.
Của Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, từ ngày 28 tháng 5.
Thì các ngân hàng thương mại.
Sẽ bắt đầu phát hành ra thị trường.
Những chiếc thẻ ATM làm bằng công nghệ chip.
Thay cho thẻ từ trước đó.
Hiện tại, 7 ngân hàng đầu tiên.
Đã sẵn sàng thực hiện triển khai chuyển đổi thẻ từ.
Sang thẻ chip nội địa.
vào cuối tháng năm năm hai nghìn mười chín
Bao gồm Vietcombank, Vietinbank.
TPBank và ABBank.
Về việc chuyển đổi bao gồm.
Triển khai hệ thống phát hành thẻ.
Hệ thống chấp nhận thẻ, hệ thống xử lý giao dịch.
Để kết nối với NAPAS.
Số lượng thẻ của 7 ngân hàng này.
Chiếm khoảng 70% thị phần thẻ nội địa.
Việc áp dụng đồng bộ tiêu chuẩn thẻ chip.
Giữa các tổ chức tín dụng, đơn vị cung ứng.
Dịch vụ thanh toán giúp gia tăng.
Nhiều tính năng tiện ích cho khách hàng.
Góp phần quan trọng cho thúc đẩy thanh toán.
Không dùng tiền mặt.
Chuyển đổi sang thẻ chip cũng hạn chế.
Nguy cơ sao chép, đánh cắp thông tin, thẻ.
Để làm thẻ giả rút tiền tại ATM như hiện nay.
từ ngày một sáu hai nghìn mười chín
Thì Viettel áp dụng chính sách.
Nâng gấp đôi băng thông.
Cho khách hàng đang sử dụng.
Dịch vụ internet cố định.
Với giá cước không đổi.
Sự bùng nổ của.
Công nghệ và xu hướng chuyển dịch số.
Đã khiến cho nhu cầu tiêu thụ.
Nội dung trực tuyến ngày một tăng.
Giải gói cước sau khi nâng của Viettel.
Sẽ có băng thông tối thiểu là.
Trong khi băng thông tối đa.
Có thể lên tới là vài trăm.
Động thái này của Viettel không chỉ phù hợp.
Với xu hướng tăng tốc độ đường truyền.
Dịch vụ Internet trên thế giới.
Mà còn là bước đi đầu tiên.
Nằm trong lộ trình hiện thực hóa mục tiêu.
Đưa Việt Nam vào top 10 nước dẫn đầu về chất.
Internet tại châu Á của hãng viễn thông quân đội.
Thưa quý vị, Hà Nội.
Đang gấp rút bổ sung.
Cơ sở lưu trú đáp ứng với.
Nhu cầu ngày càng tăng của khách du lịch.
Theo đó, với mức tăng trưởng khách du lịch cao.
Trung bình hàng năm đạt trên 10%.
Mức tăng lượng khách quốc tế.
Đạt hơn 20%, nhưng so với.
Các trọng điểm du lịch khác trong cả nước.
Số cơ sở lưu trú cao cấp.
Từ 3 đến 5 sao tại Hà Nội còn thấp.
Đáng lưu ý là Hà Nội có 67 khách sạn.
Được xếp hạng từ 3 đến 5 sao.
Bảy khu căn hộ du lịch cao cấp.
Từ 4 đến 5 sao. Ngoài ra, địa bàn thành phố.
Còn có 10.859 nhà.
Cho người nước ngoài thuê.
Nếu so sánh với một số trọng điểm du lịch khác.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Tương ứng với lượng du khách.
Số cơ sở lưu trú cao cấp tại Hà Nội.
Ở mức thấp và tỷ lệ bình quân.
Số khách quốc tế trên mỗi buồng phòng.
Ở mức cao.
Vâng, như vậy là chúng ta đã vừa trải qua.
Một cái cao điểm nắng nóng của năm 2000.
Vậy thì trong những ngày nắng nóng như vậy.
Thì xin phép hỏi chị Nam Hà là.
Cái vấn đề chị quan tâm nhất đó là gì?
Tôi quan tâm nhất là vấn đề sức khỏe.
Mà liên quan đến sức khỏe thì tôi nghĩ là.
Điều quan trọng đấy là việc lựa chọn.
Thực phẩm như thế nào cho an toàn.
Rồi xung quanh đấy thì cũng có rất nhiều.
Những vấn đề khác ví dụ như là.
Điện nước sinh hoạt chẳng hạn.
Đấy cũng là những cái mà tôi rất là băn khoăn.
Trong những ngày hè nóng nực như thế này.
Nhắc đến nước thì tôi muốn hỏi chị một câu là theo chị như thế nào?
Thì được gọi là nước sạch.
Tôi chỉ nghĩ đơn giản nước sạch là nước ở công ty nước sạch cung cấp.
Đấy là loại nước mà không màu, không mùi.
Không vị thì đấy là nước sạch thôi.
Vâng, thế nhưng thời gian qua thì những cư dân.
Ở chung cư CT 12 Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội.
Thì đang phải bức xúc trước sự việc là nước sinh hoạt.
Của tất cả các hộ dân ở đây.
Xuất hiện cái cặn bẩn màu vàng đục.
Không thể sử dụng được và cuộc sống của sinh hoạt.
Người dân nơi đây thì gần như là bị đảo lộn.
Tình trạng này đã diễn ra hơn một năm.
Và cho đến giờ vẫn chưa rõ nguyên nhân.
Cũng như là có những phương án giải quyết dứt điểm.
Phóng sự sau đây chắc chắn sẽ khiến nhiều người quan tâm.
Tình trạng nước xảy ra như thế này.
Thì cũng phải được một năm trở lại đây.
Thế nhưng đỉnh điểm nó bẩn nhất ấy.
Là cái thời điểm cách đây 2 tháng.
Thế nhưng mà để mà khắc phục được.
Thì mình cũng thấy là bên ban.
Quản lý thì họ cũng.
Rửa tét nước trên tầng.
Bể ngầm ấy, thế nhưng mà cũng không thấy cải thiện được.
Mà càng ngày càng bẩn hơn, bẩn nhiều hơn.
Màu thì rất là bẩn.
Màu ở đây nó.
Lúc thì nó màu vàng, đấy, màu vàng, xong lúc thì.
Màu đen như nước sông Tô Lịch ấy.
Nó thật sự mà nói là nhà tôi nó đảo lộn hết.
Tắm giặt chúng tôi phải ra.
Ngoài nhà ông bà ngoại.
Để mà ăn thì là phải dùng hệ thống nước.
RO. Khi mà cái.
Nước nó đục như thế này thì.
Cư dân chúng tôi có một số người.
Thì là phải tự cứu lấy mình.
Họ bỏ tiền ra.
Họ lắp hệ thống máy lọc nước.
Cho riêng của từng gia đình.
Và chúng tôi đã kêu.
Rất là nhiều đối với ban quản lý.
Đối với ban quản trị.
Về cái vấn đề nước bẩn.
Thì các anh ấy trả lời chung chung một câu là như thế này.
Nước ở Hà Đông nó thế.
Không làm thế nào được đâu các bác ạ.
Những ngày qua, các hộ dân tại chung cư.
đã bắt đầu tìm ra một nhà hàng
trung cư ct mười hai khu đô thị văn phú hà đông
Vẫn phải sử dụng nguồn nước như thế này.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên nước sạch Hà Đông.
Đã ký hợp đồng cung cấp nước.
Với ban quản trị tòa trung cư.
Theo đó, công ty chịu trách nhiệm.
Cung cấp nước đến đồng hồ tổng.
Sau đó, việc đấu nối và phục vụ nước.
Cho các cư dân thuộc về trách nhiệm.
Của ban quản trị tòa nhà.
Khi có những cái vấn đề liên quan.
Chất lượng nước ở các căn hộ.
Thì đề nghị.
Ban quản trị tòa nhà thông báo rộng rãi.
Cho bà con cư dân.
Là nếu có trường hợp.
Bị như thế thì.
Khi mở ra phát hiện cái chất lượng nước.
Thì đóng lại và điện thoại trực tiếp theo một cái đường dây.
Số điện thoại của công ty đã thống nhất với ban quản trị rồi.
Thì trong khoảng thời gian 30 phút thôi.
Chúng tôi có thể xuống trực tiếp.
Kiểm tra, xác minh.
Xem là lý do tại sao để đồng hành.
Cùng ban quản trị tìm ra cái nguyên nhân.
Để khắc phục.
Bức xúc về vấn đề này.
Nhà có điều kiện.
Thì đầu tư mua hệ thống lọc nước.
Lại đi mua nước đóng bình về sử dụng tạm.
Những nhà chưa có điều kiện.
Thì chờ đợi phương án giải quyết.
Của công ty nước sạch Hà Đông.
Thì lúc đó chúng tôi đã vận động nhau.
Là lắp một hệ thống máy lọc.
Và tổng số tiền lúc đó gần 30 triệu.
Thế thì tất cả thì đều đồng ý.
Nhưng đến khi mà thực lắp.
Thì ba gia đình họ xin rút.
Còn lại 4 gia đình lắp một bộ lọc tổng.
Như đã nhìn thấy đấy.
Thì cái bộ đó thì giá trị như thế.
Công ty nước sạch Hà Đông.
Được ban quản lý.
Người ta lấy mẫu, người ta chuyển về.
trên công ty nước sạch hà đông
Công ty nước sạch Hà Đông gửi cái bản kiểm.
Cái phiếu kiểm nghiệm về cho cư dân chúng tôi.
Nói rằng là tất cả các tiêu chuẩn ở đây.
Nhưng chúng tôi thấy không ổn.
Nếu bây giờ cái bát nước như thế này.
Mà tôi mang lên tôi đun.
Để cho các vị uống, các vị có uống được không?
Điều đáng nói.
Sau mỗi lần người dân kiến nghị về tình trạng nước bẩn.
Ban quản lý trung cư CT 12.
Và đơn vị cung ứng nước.
Cũng lấy mẫu đi kiểm tra.
Và mẫu nước luôn sạch, đúng theo tiêu chuẩn Bộ Y tế đưa ra.
Mong mỏi lớn nhất của hơn 300 hộ dân lúc này.
Là được sử dụng nguồn nước sạch đúng nghĩa.
Và cần có cơ quan thứ ba.
Đứng ra là người kiểm tra chất lượng nước.
Sao cho công tâm và khách quan.
Thưa quý vị, nhằm hạn chế tai nạn giao thông.
Và đảm bảo an toàn giao thông.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ký.
Ban hành quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Thực hiện quy định pháp luật về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải xe.
Bằng xe ô tô.
Đối với các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn của thành phố.
Đoàn kiểm tra liên ngành xây dựng chương trình.
Kế hoạch nội dung kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định pháp luật về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Giao trưởng đoàn kiểm tra liên ngành thành lập các tổ công tác.
Để giúp việc cho đoàn kiểm tra liên ngành.
Chọn đối tượng để tiến hành kiểm tra.
Phê duyệt kế hoạch kiểm tra.
Trong quá trình hoạt động, đoàn kiểm tra liên ngành.
Sử dụng con dấu của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Để giải quyết các nội dung có liên quan.
Trong phạm vi thẩm quyền.
và theo quy định của pháp luật.
Kiến nghị các cơ quan chức năng xử lý trách nhiệm.
Và xử lý vi phạm hành chính theo thẩm quyền.
Thời gian kiểm tra 60 ngày, tính từ ngày.
Bắt đầu triển khai thực hiện quyết định, báo cáo kiểm tra và kiến nghị xử lý chấn chỉnh nếu có.
Cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong thời gian 15 ngày.
Sau khi kết thúc kiểm tra.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Vừa đề nghị các đơn vị trực thuộc sở.
Tăng cường ra soát, bảo dưỡng.
Các công trình về giao thông.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Trong mùa mưa bão năm nay.
Các khu quản lý giao thông đô thị.
Trung tâm quản lý đường hầm sông Sài Gòn.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp.
Phố tăng cường giám sát, rà soát.
Xử lý cũng như bảo dưỡng hệ thống.
Các công trình giao thông.
Trong quá trình kiểm tra, rà soát.
nó phát hiện công trình nào không đảm bảo
An toàn giao thông phải yêu cầu chủ đầu tư.
Và đơn vị thi công khắc phục ngay.
Và xử lý theo quy định.
Những đơn vị đảm trách thi công công trình.
Phải có các giải pháp thoát nước tạm thời.
Không để tình trạng ngập úng tại các khu vực.
Có công trình làm tắt dòng chảy của cống rãnh.
Trong thời gian thi công, dọn dẹp.
Xung quanh rào chắn công trình. Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cũng đề nghị Sở Xây dựng thành phố tăng cường kiểm tra đốn hạ cắt tỉa cây xanh.
Có nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Và có kế hoạch ứng phó kịp thời để xử lý.
Các sự cố về cây xanh ngã đổ.
Với các sự cố vấn đề giao thông trên địa bàn thành phố.
Người dân có thể liên hệ đường dây nóng 10.

Thông tin giao thông để cơ quan chức năng.
Tiếp nhận và xử lý.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm.
Vừa họp ban chỉ đạo công tác.
Tổ chức thi tuyển sinh vào lớp 10.
Theo đó, kỳ thi sẽ diễn ra vào.
Ngày 2 và ngày 3 tháng.
Dự kiến là vào ngày 13 tháng 6.
Sẽ công bố điểm thi.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 80.000 thí sinh.
Dự thi vào lớp 10 tại 126 điểm thi thường.
Và 9 điểm thi chuyên.
Các điểm thi thực hiện việc phân công cán bộ coi thi.
Cán bộ giám sát phòng thi.
Bằng phương thức bắt thăm và đổi chỗ ngồi của thí sinh.
Qua mỗi buổi thi.
Về thời gian, trong quy chế thi có quy định.
Buổi thi đầu tiên, thí sinh có mặt tại điểm thi.
Trước giờ phát đề thi 60 phút.
Các buổi thi sau, thí sinh có mặt trước 30 phút, cán bộ làm công tác coi thi có mặt trước thí sinh 30 phút.
Cụ thể giờ phát đề, sở quy định.
Buổi sáng là 7 giờ 55 phút.
Và buổi chiều là 13 giờ 55 phút.
Trường hợp thí sinh đến phòng thi muộn.
Nhưng chưa có hiệu lệnh tính giờ làm bài.
Thì cán bộ coi thi lập biên bản.
Và cho thí sinh dự thi.
Còn lại tất cả các trường hợp đến chậm quá 15 phút sau.
Thí sinh có mặt tại cổng điểm thi.
Khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài.
Thí sinh sẽ không được dự thi.
Dự kiến ngày 13 tháng 6.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Sẽ công bố kết quả thi và nhận đơn phúc khảo bài thi.
Bốn tháng 6 công bố điểm chuẩn trường, lớp chuyên và diện tuyển thẳng.
Thưa quý vị, trong đêm ngày 24 tháng 5.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã có kết luận về quá trình sản xuất.
Gây tranh cãi của phim Vợ Ba.
Liên quan đến diễn viên 13 tuổi.
Đồng thời, Bộ cũng đã ra quyết định.
Phạt hành chính 50 triệu đồng.
Đơn vị sản xuất vì những vi phạm.
Về bản phim được cấp phép.
Theo báo cáo của Cục Điện ảnh về quá trình cấp phép.
Bộ phim Vợ Ba của đạo diễn Nguyễn Phương Anh.
Có ba lần được cục yêu cầu chỉnh sửa kịch bản.
Để phù hợp thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Tuy nhiên, ngay khi công chiếu.
Cục Điện ảnh phát hiện bản phát hành trên thị trường.
Có nhiều nội dung khác với bản lưu chiểu.
Được cấp phép trước đó.
Đơn vị sản xuất cũng thừa nhận sai phạm này.
Vì vậy, quy chiếu theo luật hiện hành.
Trong lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và quảng cáo.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Quyết định phạt hành chính 50 triệu đồng.
Liên quan đến thực tế sử dụng diễn viên 13 tuổi.
Trong những cảnh quay nhạy cảm.
Bộ này cho rằng không phù hợp và không được phép.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng có đề xuất rà soát lại quy trình sản xuất.
Để điều tra những sai phạm nếu có.
Trong sử dụng lao động dưới 16 tuổi.
Thưa quý vị, một tin vui cho điện ảnh Việt.
Tác phẩm Hãy thức tỉnh và sẵn sàng.
Của đạo diễn Phạm Thiên Ân.
Vừa chiến thắng hạng mục phim ngắn.
Trong chương trình Director for Night.
Director for Night là hoạt động tranh giải đồng hành.
Trong khuôn khổ của Liên hoan phim Cannes.
Hàng năm.
Bộ phim Hãy thức tỉnh và sẵn sàng.
Được thực hiện từ quỹ cuộc thi phim ngắn CJ.
Đạo diễn Phạm Thiên Ân thực hiện phim ngắn One Shot.
Một cú quay liên tục trong 7 phút.
Để kể cuộc gặp gỡ thú vị giữa ba thanh niên.
Trong vụ va chạm xe trước một quán nhậu.
Ba con người gặp nhau trò chuyện.
Từ đó lột tả nhiều lát cắt cuộc sống độc đáo.
Vượt qua 10 tác phẩm khác.
Hãy thức tỉnh và sẵn sàng vinh dự được vinh danh.
Phim ngắn hay nhất tại đêm Directors Fortnight.
Phong cách kể chuyện one shot cũng là thế mạnh.
Tạo ấn tượng với ban giám khảo.
Được biết, chương trình Directors Fortnight.
ra đời từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Diễn ra song song với giải thưởng cành cọ vàng.
Tại Cannes, Pháp để góp phần khuyến khích.
Các tài năng trẻ thực hiện phim ngắn.
Và phim nghệ thuật trên thế giới.
Lam Trường 9 PM là series trình diễn.
Và làm mới những tình ca hit của ca sĩ này.
Trong sự nghiệp ca hát.
Để lại những phản hồi tích cực trong năm 2018.
Và mới đây, Lam Trường đã quyết định.
Khởi động mùa 2 của dự án này.
Với nhiều hoạt động trải nghiệm.
Tại thành phố Sương Mù Đà Lạt.
Lam Trường 9 PM Live mùa thứ hai.
Chọn một không gian lãng mạn.
Tại Đà Lạt để thu hình.
Tái hiện các ca khúc hit của anh.
Thay vì một khuôn viên ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh.
Như mùa đầu tiên.
Điểm mới khác của series mùa 2.
Không chỉ ở âm nhạc và khách mời.
Mà Lam Trường sẽ dành thời lượng trải nghiệm.
Địa điểm ẩm thực Đà Lạt dưới góc nhìn cá nhân.
Travel blogger nó là một cái bước đầu tiên.
Để chuẩn bị cho những bước kế tiếp theo.
Là chị sẽ mở rộng hơn về.
Những cái mảng quay của trường không phải chỉ về du lịch.
Mà về cuộc sống quanh trường.
Mà nó sẽ về con người trường luôn.
Tạm gọi là hành trình cùng Lam Trường.
Thì bạn sẽ thấy là trường sẽ nói về.
Văn hóa ẩm thực, lịch sử, món ăn.
Nói chung là nó nhiều thứ trong đó.
Về thiên nhiên thì nếu dưới góc.
Dưới góc nhìn rất là riêng của trường.
Trong lần gặp gỡ công bố mùa 2 của series này.
Nhiều câu hỏi đưa ra về lý do.
Lam Trường vẫn lựa chọn hình thức thu trước phát lại.
Bởi với tên gọi 9 PM Live.
Trực tiếp lúc 9 giờ.
Series này được kỳ vọng có tính tương tác cao với khán giả.
Để tìm hiểu thêm về ca sĩ này.
Thứ nhất là đặc biệt như là chẳng hạn về thời tiết.
Chẳng hạn đi, đang hát thì phải chạy đi trốn mưa.
Cho nên là có nhiều cái rất là bị động.
trường không thể làm như vậy được
Trong khi Trường muốn đem cả một cái âm nhạc Trường ra ngoài thiên nhiên.
Không thể nào cứ trú ở trong bên cảnh bên trong studio được.
Khi các bạn xem sẽ thấy là.
Ban nhạc đánh diễn rất là phiêu.
Và họ rất là thật là bởi vì họ đánh thật hết.
Trường hát cơ mặt cũng không có đẹp.
Bởi vì Trường sẽ nhăn chán, đó là bởi vì Trường hát thật.
Chỉ có điều mình tác động được.
Là mình sẽ mix lại cho nó.
Gọt lại cái âm thanh bị.
Những cái âm thanh tín hiệu không mong muốn.
Như bị dơ về âm thanh.
Thì mình lọc lại cho sạch sẽ hơn thôi.

Live 100% sẽ làm cho mình sẽ yên tâm hơn về cái sản phẩm mì chất lượng của mình.
Ở mùa thứ nhất.
Ca sĩ khách mời của Lam Trường 9 PM Live.
Là những cái tên được yêu mến.
Hồng Nhung nuôi Phước Thịnh Đông Nhi.
Song đến nay, nghệ sĩ khách mời của mùa 2.
Vẫn được ekip lam trường giữ bí mật.
Để tạo tò mò cho khán giả. Series mùa 2 sẽ bắt.
Vào 9 giờ tối ngày 31 tháng 5.
Với ca khúc từng để lại dấu ấn trong chặng đường ca hát.
Của ca sĩ này.
Ca khúc Nụ hồng hờ hững.
Mời quý vị cùng đến.
Với những thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, nắng nóng đã thực sự quay trở lại.
Là bởi vùng áp thấp nóng.
Ở phía Tây đang phát triển mở rộng.
Về phía đông nam.
Tại thủ đô Hà Nội và khắp các tỉnh Bắc Bộ.
Sẽ có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt độ cao nhất phổ biến là.
từ ba mươi năm ba mươi bảy độ c
Cho đến 37 độ C, riêng một số khu vực như là Sơn La, Điện Biên và Lai Châu.
Sẽ có những điểm có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt trên 38 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C.
Là từ 11 cho đến 16.
Và dự báo là đợt nắng nóng này.
Sẽ có thể kéo dài từ 2 cho đến 3 ngày.
Lui xuống khu vực phía Nam.
Tại các tỉnh ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có xu hướng tăng mưa do gió Tây Nam.
Hoạt động mạnh hơn.
Cảnh báo sẽ có những nơi có mưa to.
Và trong cơn mưa có kèm theo lốc sét.
Gió giật mạnh. Mưa sẽ tập trung về chiều.
Còn từ sáng cho đến trưa thì vẫn có nắng xuất hiện.
Với mức nhiệt cao nhất.
Tại khu vực Tây Nguyên là từ 31.
Nắng nóng thì cũng sẽ làm cho.
Rối loạn điều hòa nhiệt độ ở não bộ.
Gây ra cảm giác đầu đau như búa bổ.
Để đối phó với những cơn đau đầu như thế này.
Thì nhiều người sẽ tìm đến các loại thuốc giảm đau.
Tuy nhiên, quý vị không nên lạm dụng.
Bởi việc này không những là không giúp cho quý vị.
Có thể bớt được bệnh.
Mà còn có thể che mờ các dấu hiệu nguy hiểm khác.
Nếu có, dẫn đến việc.
nếu có dẫn đến việc nhập viện chậm trễ
Thay vào đó thì quý vị hãy uống nhiều nước.
Bởi việc mất nước thì cũng có là một trong những nguyên nhân.
Gây ra tình trạng đau đầu.
Và nếu như công việc của quý vị đòi hỏi.
Phải thường xuyên di chuyển, thường xuyên đi lại.
Thì hãy luôn mang theo nước ở bên mình.
Ngoài ra chúng tôi có một lời khuyên tới quý vị.
Là nên tránh để cho cơ thể bị thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Và duy trì một chế độ sinh hoạt.
Chế độ làm việc nghỉ ngơi, thư giãn hợp lý.
Tránh những nơi ồn ào bởi có thể làm đau đầu nặng hơn.
Và cuối cùng sẽ là dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Với những dự báo cũng như là tư vấn.
Về tình hình thời tiết vừa rồi.
Thì chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ có những sự chuẩn bị.
Những kế hoạch phù hợp với công việc hay là vui chơi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.